Hôm nay thứ Bảy ngày mùng 1 tháng 5, kỷ niệm 135 năm ngày Quốc tế Lao động.
Và đây là ngày mà người lao động trên toàn thế giới biểu dương tinh thần và tình đoàn kết.
Đấu tranh cho hòa bình, dân chủ và tiến bộ xã hội.
Tại Việt Nam thì Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 thực sự là ngày hội của người lao động trên cả nước.
Năm nay, ngày 1 tháng 5 diễn ra trong thời điểm dịch Covid-19 đang có những diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng sâu rộng đến các quốc gia và nền kinh tế toàn cầu.
Nhiều người lao động trên thế giới cũng đang phải đối diện với những hoàn cảnh khó khăn.
Do mất việc làm, không có thu nhập, cuộc sống bấp bênh.
Tuy nhiên, với mục tiêu không có ai bị bỏ lại phía sau.
Rất nhiều những chính sách đã được đưa ra để hỗ trợ cho người lao động vượt qua khó khăn.
Tiếp tục vươn lên, cống hiến cho sự nghiệp phát triển chung của đất nước.
Trước khi đến với phần nội dung chi tiết của chương trình.
Mời quý vị điểm qua một số tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau hơn 6 giờ cố thủ.
Nghi phạm bắn chết.
Hai người đàn ông tại xã Nghi Kim, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4.
Đã xảy ra nổ súng tại cổng nhà riêng của Cao Trọng Phú sinh năm 1962.
chú xã Nghi Kim, thành phố Vinh, khiến hai người bị thương.
Đối tượng nổ súng sau khi gây án đã cầm súng vào nhà cố thủ.
Lực lượng công an tỉnh Nghệ An đã triển khai nhiều phương án.
Nhanh chóng đưa hai nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, hai nạn nhân đã tử vong.
Sau thời gian vận động thuyết phục đến 13 h 50 phút cùng ngày.
Đối tượng Cao Trọng Phú đã giao nộp vũ khí ra đầu thú.
Xảy ra mâu thuẫn, đối tượng Trần Văn Suốt sinh năm 1963.
Trú tại xã Bình Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã dùng hung khí chém Lê Công Định là cháu ruột của Sút.
Với tỷ lệ thương tật là 18.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã lệnh khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Văn Sút.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Mang kiếm và hung khí đi đánh chém trả thù để giải quyết mâu thuẫn.
Sáu bị cáo vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm về tội giết người.
Sáu bị cáo gồm Lý Xeo Cường, Sùng Xeo Sái, Sùng Xeo Hải, Sùng Xeo Vương.
Thào Xeo Huyện và Vàng A Vinh cùng chú tại huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 6 bị cáo trên từ 7 năm đến 10 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Gây ra gần 20 vụ cướp, cướp giật và trộm cắp tài sản, 5 đối tượng vừa bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp.
Năm đối tượng gồm Đặng Quốc Quang, Phạm Trường Hải, Nguyễn Phú Quý, Trương Tiến Nghĩa và Lê Hoàng Duy.
Chỉ trong thời gian từ tháng 8 năm 2020 đến đầu tháng 4 năm 2021.
Băng cướp, cướp giật và trộm cắp này đã thực hiện 18 vụ trộm cắp, cướp và cướp giật tài sản, chiếm đoạt cả trăm triệu đồng.
Thế nhưng Thủ tướng Phạm Minh Chính đã phải triệu tập cuộc họp khẩn về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tại cuộc họp, Thủ tướng kêu gọi toàn dân toàn quân chung tay gác việc chưa cần thiết cùng chính phủ phòng chống dịch.
Đáp lại lời kêu gọi này, trên khắp các diễn đàn.
Cộng đồng mạng đều bày tỏ sự quyết tâm đồng lòng bảo vệ thành quả chống dịch của Việt Nam bằng rất nhiều hình thức khác nhau.
Mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Cư dân mạng ngay sau đây.
Hàng ngàn hình nền trang cá nhân trên các trang mạng xã hội như Zalo, Facebook đã đồng loạt được cư dân mạng thay đổi.
Tất cả đều có chung một dòng khẩu hiệu, đồng lòng quyết tâm giữ vững thành quả chống dịch COVID-19.
Một chiến dịch do Bộ Y tế phát động.
Không ít đơn vị tổ chức cá nhân cũng quyết định hủy bỏ các chuyến tour để chung tay cùng chính phủ phòng chống dịch.
Một thông tin không vui cho các đơn vị kinh doanh trong ngành du lịch lưu trú.
Tuy nhiên, đứng ở góc độ phòng dịch thì điều này đã phát đi tín hiệu tích cực.
Cho thấy nhiều người dân đã có thái độ thận trọng hơn, có trách nhiệm hơn với bản thân và cộng đồng.
Vì lợi ích của đất nước, cộng đồng và của chính mình, chúng ta phải chung tay đoàn kết.
Nhất định không để dịch bệnh có cơ hội tàn phá chúng ta, mọi người đi đâu làm gì cũng đừng quên 5K.
Tuy nhiên, thực tế sau ngày nghỉ đầu tiên trong kỳ nghỉ lễ.
Không ít cư dân mạng cũng đã lên tiếng bày tỏ sự lo lắng trước sự thiếu ý thức chủ quan trong công tác phòng chống dịch của một bộ phận người dân.
Những bãi biển đông nghịt, những khu du lịch đông đúc, các quy định 5K đều bị phá bỏ.
Và chỉ cần không may có một bệnh nhân nhiễm COVID-19 thì nguy cơ thảm họa y tế là điều hoàn toàn có thể diễn ra.
Thật sự lo ngại.
Nhìn các bãi biển không khác cảnh trên sông Hằng ở Ấn Độ, thật đáng sợ.
Xin mỗi người dân cần tự nâng cao ý thức.
Khéo công toi chống dịch lại khổ lãnh đạo và đất nước.
Còn nhiều người chủ quan quá.
Sức khỏe là trên hết, gặp gỡ tụ họp đơn thuần mang tính cho vui, giải trí.
Thôi thì hãy để sau này.
Năm dài tháng rộng, không thiếu cơ hội.
Điều đáng lo nhất hiện nay là dịch đã có lây lan ra cộng đồng.
Hơn nữa, theo nhận định của Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Tốc độ lây nhiễm của virus lần này tại Hà Nam khá nhanh.
Người mắc bệnh là tình huống mà Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cùng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 đã tính đến.
Cư dân mạng đều cho rằng Việt Nam an toàn hay không phụ thuộc vào chính ý thức của mỗi người.
Dịch bệnh là yếu tố bất khả kháng.
Hy vọng rằng các bên sẽ có sự thông cảm và chia sẻ lẫn nhau để vượt qua.
Hoan nghênh chính phủ và nhiều địa phương đã có phản ứng rất nhanh để kịp thời ứng phó với dịch.
Để có một Việt Nam an toàn, bất cứ ai trong chúng ta cũng cần sự tự giác và hợp tác.
Cùng nhau tin tưởng và đồng lòng vượt qua.
để không bỏ lỡ những video hấp dẫn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh, chúng ta cần phải hết sức bình tĩnh, sáng suốt, phát huy thành tích, kinh nghiệm của quá trình phòng chống dịch.
Thủ tướng cũng khẳng định chúng ta vẫn có thể xử lý tốt được tình hình, chỉ cần không hoang mang, không lo sợ, không chủ quan, không cầu toàn và không nóng vội.
Việc mỗi người dân nên làm là thực hiện tốt các biện pháp 5K, đeo khẩu trang, sát khuẩn, không tập trung đông người, giữ khoảng cách và khai báo y tế trung thực.
Kỳ nghỉ lễ vẫn còn kéo dài tới hết ngày 3 tháng 5. Mối lo ngại.
Về sự phức tạp của dịch bệnh vẫn đang hiện hữu.
Bạn suy nghĩ và có hành động gì để cùng xã hội chung tay phòng chống dịch COVID-19?
Hãy bình luận và chia sẻ của chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hệ thống cân tự động trên quốc lộ 5 được Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải lắp đặt và đi vào hoạt động kể từ tháng 8 năm 2000.
Sau một thời gian hoạt động, hệ thống này đã góp phần không nhỏ về hạn chế tình trạng xe quá tải trên tuyến đường Nam.
Số liệu xử phạt xe quá tải đã giảm hẳn so với trước kia, đặc biệt là với việc xử lý nguội đã góp phần tạo hiệu ứng tích cực trong xã hội nói chung và việc chấp hành các quy định của pháp luật về giao thông đường bộ nói riêng.
Cụ thể, sau một thời gian triển khai, hệ thống này đã đạt những hiệu quả như thế nào?
Việc triển khai phạt nguội được các cơ quan chức năng triển khai ra sao? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi. Trạm kiểm tra tải trọng phương tiện tại km 78+830.
xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi
Tiện qua lại. Tuy nhiên, để thống kê tất cả những thông tin về phương tiện vi phạm chỉ cần một khoảng thời gian rất ngắn.
kết quả khoảng thời gian xử lý các thông tin là trong khoảng ba giây
Số liệu thống kê của Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, tính đến ngày 22 tháng 3 năm 2021, đã có 63 trường hợp đến chấp hành việc lập biên bản vi phạm hành chính và chấp hành quyết định xử phạt với tổng số tiền lên tới hơn 1 tỷ đồng, tước 25 giấy phép lái xe.
So sánh số liệu cân kiểm tra tải trọng trong 6 tháng hoạt động thí điểm với số liệu trong 7 tháng đầu năm 2020 cho thấy số lượt xe vi phạm đã giảm 49,3 lần, từ 6,9% xuống còn 0,14.
Số lượt xe vi phạm theo ngày đã giảm bình quân 48,9 lần, từ 176 lượt xe một ngày xuống còn 3,6 lượt xe một ngày.
Đặc biệt, việc áp dụng hệ thống cân tự động cũng giúp hạn chế tình trạng tiêu cực khi lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Vì không có con người vận hành rồi là xử phạt ở ngoài hiện trường, cho nên lái xe và chủ xe có muốn tiếp cận để can thiệp hoặc là để tiêu cực thì cũng không làm được.
Vì có gặp nhau đâu mà là. Thế còn khi anh vào trụ sở để xử lý thì việc nó đã rồi, kết quả đã được lưu.
Trong phần mềm rồi, phiếu cân in ra rồi thì cũng không làm gì được và phần mềm bảo mật cũng không thể sửa được.
Như vậy là vấn đề tiêu cực là loại bỏ hoàn toàn. Lái xe, chủ xe có muốn can thiệp, có muốn nhờ, có muốn chạy, có muốn nhờ người nọ kia cũng không làm được.
Tôi cho rằng là cái giải pháp chúng ta dùng con người để giải quyết các vấn đề trật tự an toàn giao thông là giải pháp cổ điển.
Chỉ kiểm tự động thì có thể nói là cái việc theo dõi là có thể 24 trên 24 mà không nhất thiết mà.
Coi như là người kiểm soát phải đứng ở tại chỗ và chúng ta sẽ tiến hành phạt nguội.
Cái giải pháp này nó cũng có những cái ưu điểm là như thế, nhưng có nhược điểm là chúng ta không thể nào xử lý được một cách là trực tiếp.
Và như vậy thì rất nhiều doanh nghiệp sẽ là chây ì, rồi chúng ta có thể nói rằng để mà xử phạt cũng là những vấn đề khó khăn cho công tác quản lý nhà nước.
Theo đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam, sau khi thí điểm xong.
Hệ thống cân kiểm soát tải trọng tự động trên quốc lộ 5 sẽ nhân rộng mô hình này để kiểm soát xe quá tải.
Trong đó cần bổ sung và làm rõ việc xác định mô hình, tiêu chuẩn quy chuẩn để tạo hành lang pháp lý, kiến nghị nguồn vốn đầu tư và chi phí quản lý, bảo dưỡng.
Để có thể triển khai áp dụng rộng rãi mô hình công nghệ kiểm tra tải trọng xe tốc độ cao tự động.
Tổng cục đã lập đề án kiểm soát tải trọng xe bằng hệ thống cân tự động, báo cáo Bộ Giao thông Vận tải trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Phó Thủ tướng Chính phủ cũng đã có cái chỉ đạo là giao cho Bộ Giao thông Vận tải của Việt Nam là xây dựng cái đề án kiểm soát tải trọng xe tự động.
Và hiện nay thì Tổng cục cũng đang triển khai xây dựng cái đề án đấy.
Có nghĩa là gì? Với cái công nghệ này, với cái công nghệ 4.0, với cái độ chính xác của hệ thống cân này và với cái phần mềm của.
Thì sẽ cho triển khai rộng rãi trên toàn quốc.
Cái BOT, cái tuyến đường Pháp Vân Cầu Giẽ, tuyến quốc lộ 1 đoạn tránh Biên Hòa cũng đang triển khai.
Thì đấy là những cái cụ thể cũng đang là triển khai theo cái công nghệ cân này.
Rõ ràng, có thể thấy rõ những tín hiệu tích cực từ việc áp dụng hệ thống cân tự động trên quốc lộ 5.
Và nếu được nhân rộng thì những thiết bị tự động hóa như thế này sẽ có thể được coi là một trong những giải pháp hạn chế tình trạng xe quá tải vẫn đang gây nhức nhối trong thời gian qua.
Thưa quý vị, lĩnh bảo hiểm xã hội một lần được hiểu như là lĩnh một cục và có thể chi trả các khoản chi phí hay có thể làm được một công việc lớn ngay lúc đó.
Nhưng nhiều người lại không biết rằng hành động hưởng bảo hiểm xã hội một lần đồng nghĩa với việc trong tương lai.
Những người lao động khi đến tuổi nghỉ hưu sẽ không có thu nhập hàng tháng từ lương hưu để đảm bảo cuộc sống hàng ngày.
Và không được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí để chăm sóc sức khỏe khi về già, độ tuổi mà thường gặp nhiều bất trắc về sức khỏe.
Cùng với đó là rất nhiều thiệt thòi cho người lao động nếu như nhận bảo hiểm xã hội một lần.
Trong tiểu mục Góc nhìn báo chí ngày hôm nay, phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với bà Bùi Thị Kim Loan.
Phó trưởng ban thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam xung quanh vấn đề này.
Và trước tiên xin mời quý vị và các bạn theo dõi một clip tổng hợp ngắn ngay dưới đây.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, số người lao động nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội một lần đang có xu hướng gia tăng qua các năm.
giai đoạn từ năm hai nghìn mười sáu đến năm hai nghìn hai mươi
2016 đến năm 2020 có tốc độ tăng trung bình mỗi năm khoảng 9%.
Đáng lo ngại, trong 3 tháng đầu năm 2021, số lượng người lao động nhận bảo hiểm xã hội một lần tiếp tục tăng nhanh.
Cụ thể, cả nước có 226.503 người hưởng bảo hiểm xã hội một lần, tăng hơn 20,5% so với cùng kỳ năm 2020.
Một số địa phương có số người hưởng bảo hiểm xã hội một lần tăng cao như Khánh Hòa, Quảng Nam và Đà Nẵng.

Về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội cũng đã đánh giá và chỉ đạo những cái định hướng. Thế thì về với cái góc độ cơ quan tổ chức thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội.
Thì chúng tôi cho rằng là cơ quan quản lý nhà nước về bảo hiểm xã hội.
Sẽ có những cái tham mưu với Chính phủ, Quốc hội để sửa đổi, bổ sung chính sách.
Cho nó phù hợp, đảm bảo hài hòa cái lợi ích của người lao động cũng như là đảm bảo cái an sinh xã hội.
Ngoài ra thì theo tôi thì cái công tác truyền thông.
Cái chính sách bảo hiểm xã hội đến với người dân cũng rất là quan trọng.
Cho nên là khi mà người dân mà hiểu được, nhận thức được rõ cái việc ý nghĩa của cái việc hưởng lương hưu.
Là đảm bảo cái cuộc sống khi về già thì người ta sẽ không nhận cái bảo hiểm xã hội đó.